Bệnh nhân nữ lớn tuổi bị loét bên trong mắt cá chân, đã điều trị ở nhiều nơi và được chẩn đoán biến chứng tiểu đường nhưng không khỏi.
Tuy nhiên, sau khi tiếp tục làm các kiểm tra chuyên sâu hơn, phát hiện bệnh nhân mắc biến chứng tiểu đường kèm theo suy giãn tĩnh mạch.
Sau khi được can thiệp và xử lý suy giãn tĩnh mạch kết hợp với điều trị tiểu đường, vết loét của bệnh nhân đã lành dần.
Suy giãn tĩnh mạch là bệnh mãn tính do áp lực dòng máu trong tĩnh mạch.
Bệnh thường gây phù chi dưới, thay đổi sắc tố da.
Thông thường, động mạch đóng vai trò đưa máu từ tim đi nuôi các cơ quan trong cơ thể, còn tĩnh mạch đưa máu các cơ quan về tim.
Tĩnh mạch có suy van một chiều, chỉ đưa máu từ tim đi các cơ quan, không đi chiều ngược lại.
Đặc biệt ở chi dưới có rất nhiều van một chiều.
Khi van tĩnh mạch chi dưới suy, máu không về tim được và gây trào ngược trở lại, từ đó dẫn tới hiện tượng phù chi dưới.
Nếu không điều trị kịp thời, khi bệnh giãn tĩnh mạch tiến triển nặng hơn, có thể gây ra các vết nhiễm trùng.
Bệnh nhân có thể bị lở loét, thậm chí có nguy cơ hoại tử, điều trị khó dứt điểm.
Thông tin về bệnh suy giãn tĩnh mạch, thạc sĩ bác sĩ Đoàn Dư Mạnh, thành viên Hội Mạch máu Việt Nam cho biết.
Suy giãn tĩnh mạch là một trong những bệnh khá là phổ biến.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây thì bệnh có xu hướng nặng lên.
Và đó là biểu hiện của một cái bệnh là suy và giảm chức năng của tĩnh mạch từ chân về tim.
Như chúng ta được biết rằng là tĩnh mạch thì để mà đảm bảo được máu lưu thông tốt từ chân về tim.
Thì sẽ phải có rất nhiều yếu tố.
Trong đấy là có cái hệ thống van tĩnh mạch một chiều.
Giúp cho dòng máu chỉ đi từ chân về tim và không bị chảy ngược xuống.
Thì suy giãn tĩnh mạch là sao?
Là tĩnh mạch vừa giãn và cái van tĩnh mạch đấy nó không còn chức năng nữa.
Và làm cho dòng máu của chúng ta từ chân về tim nó bị cản trở.
Thậm chí khi mà bệnh nhân đứng hoặc ngồi lâu thì dòng máu nó còn chảy ngược xuống dưới.
Và qua đó thì bệnh sẽ được biểu hiện là ở các dấu hiệu như là sưng phù chân, mỏi chân.
Lâu ngày là giãn nhiều các tĩnh mạch.
Xanh đỏ ở chân.
Và thậm chí những bệnh nhân nặng hơn thì còn có thể có biểu hiện của rối loạn sắc tố da và loét da.
Thì có rất nhiều biến chứng đối với bệnh suy giãn tĩnh mạch nếu như không được quan tâm.
Đầu tiên là khi dòng máu không được lưu thông tốt từ chân về tim.
Ứ trệ thì có thể hình thành những cục máu đông.
Và những cục máu đông ở đấy thì khi nó hình thành nhiều hơn.
To hơn và lan rộng hơn.
Thì có thể nó trôi từ tĩnh mạch dưới chân này.
Lên tĩnh mạch chủ và về tim.
Qua đó có thể lên động mạch phổi và gây một cái biến chứng là nhồi máu động mạch phổi.
Dẫn đến là bệnh nhân có thể tử vong.
Đấy là một trong những biến chứng rất là nguy hiểm.
Bên cạnh đấy là khi mà chân của chúng ta lúc nào máu ứ trệ thế.
Thì nó có thể đến các biểu hiện như rối loạn sắc tố da sau này.
Hoặc là có những cái vết thương của bệnh nhân sẽ rất lâu liền.
Nếu như bệnh nhân trên nền bệnh nhân lớn tuổi hoặc có tiểu đường nữa thì.
Các cái vết loét càng ngày nó sẽ càng rộng ra.
Bệnh nhân có thể điều trị đi điều trị lại nhiều lần nhưng mà nó không thuyên giảm.
Bệnh suy giãn tĩnh mạch có rất nhiều nguyên nhân.
Trong đấy thì chúng ta sẽ phải kể đến là đầu tiên là những yếu tố nguy cơ trước.
Tức là sao? Bệnh nhân lớn tuổi.
Càng lớn tuổi thì hệ mạch máu càng suy giảm.
Trong đấy có tĩnh mạch.
Cái thứ hai nữa là phụ nữ mang thai.
Cái thứ ba là gì?
Những người mà có yếu tố nguy cơ đứng hoặc.
Khi chúng ta.
Không di chuyển.
Mà chỉ đứng một chỗ hoặc là ngồi một chỗ lâu.
Như dân văn phòng chẳng hạn.
Hoặc là giáo viên.
Hoặc là các công nhân hoặc là những người lái xe chẳng hạn.
Thì máu ở dưới chân nó sẽ lưu thông rất là kém.
Từ chân về tim rất khó, dẫn đến là.
Càng ngày nó sẽ càng giãn rộng hơn.
Và càng ngày càng ứ máu nhiều hơn.
Bên cạnh đấy còn một số cái khác, ví dụ như bệnh nhân trên nền tiểu đường hoặc là hút thuốc lá chẳng hạn.
Đối với những người tiểu đường và hút thuốc lá.
Thì hệ thống mạch máu toàn thân.
Cũng rất dễ bị tổn thương và bị viêm.
Các yếu tố viêm lúc nào cũng lưu thông trong lòng của mạch máu.
Và ngoài động mạch ra thì tĩnh mạch cũng sẽ bị tổn thương.
Dẫn đến là cái bệnh suy giãn tĩnh mạch nó sẽ nặng lên ở những người đấy.
Cuối cùng là.
Yếu tố di truyền.
Đối với những trường hợp.
Mẹ đẻ hoặc là.
Bà ngoại bị.
Thì rất dễ di truyền cho.
Con và cháu.
Bố cũng có thể truyền sang con.
Tuy nhiên là.
Đa phần là.
Và từ bà ngoại chẳng hạn.
Di chuyển cho con của cháu.
Để phòng bệnh suy giãn tĩnh mạch nên thực hiện những điều sau.
Không đi đứng hoặc ngồi một chỗ quá lâu.
Khi nằm nghỉ, ngủ có thể kê chân cao bằng một chiếc gối mềm.
Hàng ngày nên tăng cường tập luyện thể dục thể thao.
Nên tập đi bộ khoảng 30 phút mỗi ngày.
Phụ nữ cần hạn chế đi giày cao gót.
Hoặc hạn chế mặc quần bó sát người.
Và hạn chế sử dụng thuốc tránh thai dài ngày.
Nên thay đổi biện pháp tránh thai cho phù hợp do bác sĩ chuyên khoa tư vấn.
Bổ sung nhiều chất xơ, vitamin vào thực đơn hàng ngày và uống nhiều nước.